Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết từ nay cho đến ngày mười 7 tháng mười hai.
Sở sẽ phối hợp với các ngành liên quan tổ chức đợt kiểm tra, bảo đảm trật tự an toàn.
Giao thông đường thủy tại khu vực thi công các công trình cống ngăn triều trên địa bàn.
Các đơn vị phối hợp rà soát, thực địa, kiểm tra phương án bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Tại cổng ngăn triều Bến Nghé, Phú Xuân, Mương Chuối, Tân Thuận, Cây Khô, Phú Định, v v.
Thuộc dự án giải quyết ngập do triều khu vực tp hcm có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1.
Quá trình kiểm tra giúp phát hiện chấn chỉnh kịp thời các trường hợp vi phạm gây mất trật tự an toàn.
Giao thông đường thủy ở các khu vực đang thi công, bảo đảm an toàn cho việc vận tải hàng hóa.
Hành khách, nhất là vào dịp cuối năm.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải được giao chủ động kế hoạch kiểm tra đột xuất khi thấy xuất hiện.
Nguy cơ mất an toàn giao thông tại khu vực các công trình cống ngăn triều.